Sau 3 ngày xét xử, chiều qua Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã tuyên án Trương Châu Hữu Danh.
Và các thành viên nhóm Báo Sạch về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cụ thể, tòa tuyên phạt các bị cáo Trương Châu Hữu Danh 4 năm 6 tháng tù.
Đoàn Kiên Giang và Lê Thế Thắng cùng 3 năm tù, Nguyễn Phước Trung Bảo và Nguyễn Thanh Nhã cùng 2 năm tù.
Đồng thời tuyên cấm hành nghề báo chí trong thời hạn 3 năm kể từ ngày các bị cáo chấp hành xong hình phạt tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2019, nhóm này đã tạo trang fanpage báo sạch, group làm báo sạch.
Và kênh YouTube BS Channel để viết đăng tải 47 bài viết, video các chủ đề nóng được dư luận quan tâm.
Trong đó có các bài viết liên quan đến khu dự án khu đô thị mới Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Theo kết luận giám định của cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ, các bài viết và clip.
Do Danh thực hiện có tư tưởng mang tính phản động, đi sâu khai thác những thông tin có nội dung.
Không phù hợp với lợi ích đất nước, xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Nhiều bài viết quy chụp, suy diễn một chiều nhằm tuyên truyền, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm các cá nhân.
Là lãnh đạo các cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, 5 bị can đã nhận hợp đồng làm truyền thông, quảng cáo cho các doanh nghiệp.
Để thu lợi ích về kinh tế với tổng số tiền khoảng 2,83 tỷ đồng.
Số tiền này đã được các bị can chia nhau.
Quá trình điều tra, cả 5 bị can đều thừa nhận hành vi của mình.